Liên quan đến vụ việc phạm nhân Mai Văn Đệ sinh năm 1991 quê ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Đang chấp hành án tại phân trại số 2, trại giam số 5 Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa, bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Đến 16 h 15 chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 4, đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Hà Đông.
Sau khi trốn khỏi trại giam, ngày 2 tháng 4, Đệ di chuyển đến địa bàn xã Hà Đông, huyện Hà Trung.
Rồi bắt xe taxi để tiếp tục bỏ trốn.
Khi đến cây xăng Hà Đông, huyện Hà Trung, đối tượng đã lợi dụng sơ hở lúc lái xe taxi.
Dừng xe để đổ xăng không tắt máy, tự điều khiển chiếc xe và di chuyển dọc tuyến quốc lộ 21.
Theo hướng Hà Trung đi Vĩnh Lộc.
Khi di chuyển đến khu vực giáp danh giữa xã Hà Đông và xã Hà Lĩnh.
Đối tượng bỏ lại xe ở ven đường và tàu thoát.
Tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Phối hợp với chính quyền địa phương triển khai các tổ tuần tra và chốt chặn khu vực nghi đối tượng đang lẩn trốn.
Thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội để người dân biết.
Cảnh giác, tố giác và hỗ trợ lực lượng chức năng truy bắt đối tượng.
Đến 16 h 15 phút ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với trại giam số 5 Bộ Công an.
Đã khống chế bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại khu vực quả đồi thuộc địa bàn xã Hà Đông.
Hiện đối tượng đã được di lý về cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.